Theo người dân địa phương, trước khi xảy ra án mạng, bà Hạnh và ông Phúc cãi vã lớn tiếng.
Qua khám nghiệm hiện trường, cảnh sát điều tra thu giữ một con dao dài còn dính máu.
Bước đầu cơ quan công an xác định nghi can liên quan trực tiếp đến cái chết của nạn nhân là ông Nguyễn Đình Phúc.
Người này đã chung sống như vợ chồng với bà Hạnh từ năm 2013 đến nay nhưng không có giấy đăng ký kết hôn.
Lê Hoàng Kiệt sinh năm 1999, trú tại thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tạm giữ.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 11 giờ ngày 1 tháng 5, trong lúc ăn uống và tắm cồn tại cồn cát thuộc xã Long Giang, huyện Chợ Mới.
Kiệt và nhóm bạn xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, nhóm của Kiệt ra về thì bị nhóm kia chặn lại.
Trong lúc hỗn loạn, Kiệt đã dùng dao Thái Lan đâm vào ngực làm một người bị thương tích 20.
Thêm thông tin liên quan đến vụ thi thể chết cháy trong xe bán tải ven đường.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt khẩn cấp ông Đỗ Văn Minh.
Bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để làm rõ.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 4 tháng 5, người đi đường phát hiện trên quốc lộ 28.
Đoạn qua địa giới hành chính thôn Bon Bơ Nơ, xã Đắc Som, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Xe ô tô bán tải biển kiểm soát 51C 71570 đã cháy rụi.
Bên trong xe có một thi thể người cháy đen, biến dạng hoàn toàn và không thể xác định được nhân thân.
Đăng ký chủ sở hữu xe ô tô này là ông Đỗ Văn Minh, bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định được người có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Chính là Đỗ Văn Minh nên đã bắt giữ người này khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước.
Theo người dân địa phương, trong thời gian qua, Minh đã xảy ra mâu thuẫn với một người cháu.
Vào chiều tối ngày hôm qua, Công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã kịp thời ngăn chặn giải tán hàng trăm thanh thiếu niên đang tụ tập để chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Thời điểm trên phát hiện hàng trăm thanh thiếu niên đang tụ tập nẹp bô chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Tại đường vào chùa Phật Ngọc Xá Lợi, phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an nhanh chóng ngăn chặn và bắt giữ 52 xe, gần 200 thanh thiếu niên từ 15 đến 30 tuổi.
Trú tại các tỉnh Đồng Tháp, Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh và Vĩnh Long.
Nhiều xe đã được độ chế, trên xe các đối tượng lực lượng công an còn phát hiện một gậy ba khúc và nhiều dao nhọn.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ các phương tiện và tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, kiểm tra nồng độ cồn là chuyên đề của lực lượng cảnh sát giao thông nhằm phát hiện và xử lý những hành vi.
Sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Khi biết thông tin về hoạt động của các chốt này, một số đối tượng đã không ngần ngại chia sẻ về và thông báo.
Để thu hút được sự theo dõi của cộng đồng mạng.
Nhưng ít ai biết được rằng đằng sau những nút like và share như thế.
Người dùng mạng đã vô tình trở thành con rối của các phi vụ trục lợi trên không gian ảo.
Không hề quen biết quản trị viên của trang fanpage có tên Nồng độ cồn Đà Nẵng, nay đổi tên thành Tình yêu Đà Nẵng.
Nhưng một đối tượng trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã vô tình trở thành một thành viên tích cực.
Và được cấp quyền kiểm duyệt những thông tin trên trang của hội nhóm này.
Ngày 19 tháng 2, khi công an thành phố Đà Nẵng xử phạt hai trang mạng liên quan đến việc báo chốt nồng độ cồn.
Vì sợ phát hiện, quản trị viên của nhóm này bắt đầu hướng hội viên sang những hình thức tinh vi hơn.
Sau khi có quyết định xử phạt hai trang báo chốt.
Thì quản trị viên và admin của nhóm có thay đổi hình thức hoạt động.
Có hướng cho các thành viên và khuyến khích các thành viên là nên sáng tác thơ.
Văn hoặc là các lời bài hát.
Và có nhấn mạnh hoặc in hoa các từ để thể hiện vị trí và thời gian của các chốt chặn đang.
Đang có trên địa bàn để tránh cái sự kiểm tra và quản lý của lực lượng chức năng.
Quản trị viên của hội nhóm nói trên được xác định ở những thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ đoạn của số đối tượng trên.
Kết nối với các thành viên tích cực ở địa phương, cấp quyền phê duyệt và gỡ bỏ các tin bài nhằm gia tăng lượt tương tác. Không.
Sau khi có một lượng người truy cập và đăng ký lớn.
Sẽ bán lại các trang và hội nhóm trên cho những đơn vị thương mại để thu lợi nhuận từ việc quảng cáo.
Cho đến khi được mời làm việc với cơ quan công an, đối tượng này mới biết mình đang bị lợi dụng.
Em thấy nó rộ lên nhiều người vào là em tự em tham gia vào. Còn sau đó thì.

Chốt chặn của lực lượng công an và việc với các anh tại cơ quan thì em biết hành vi của mình là sai trái.
Khi chúng ta đã tham gia là thành viên các cái hội nhóm đó và các vai trò với các vị trí vai trò là quản trị, điều hành.
Kiểm duyệt, vân vân, thì chúng ta cũng đã phải chịu trách nhiệm về cái hành vi của mình.
Mọi người khi cần phải có sự tỉnh táo, nếu không các cái hoạt động này sẽ bị các cơ quan chức năng phát hiện, xử lý. Và.
Theo đúng những cái quy định của pháp luật để đảm bảo cái môi trường mạng trong sạch lành mạnh.
Với mạng xã hội, thông tin được truyền tải một cách gần như ngay lập tức và dễ dàng.
Mà không cần trải qua các quy trình kiểm duyệt.
Chính vì thế, điều quan trọng hơn cả là mỗi cá nhân.
Phải tự xây dựng cho mình bản lĩnh tiếp nhận và vững vàng khi tham gia vào không gian ảo với không ít cạm bẫy.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Thị Diều, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nông Huyền Son sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Sông Danh, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Phương Chi, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Dân, xã Hội Hoan.
Huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.